gác sát đối tượng thì đối tượng bắt đầu là dí súng qua đỉnh từ trong nhìn đến đối tượng sử dụng súng
và sa lầy tại đây. Một xe thứ hai là xe bán tải, xe bán tải rất lớn. Khi đuổi chặn xe này lại thì đối tượng đâm thẳng vào xe của ban chuyên án, gây hư hỏng nặng xe. Sau đó đối tượng lùi xe quay đầu thì xe trượt và lao xuống cái vùng ruộng. Thì đối tượng còn chạy một vòng khoảng vài ba trăm mét và đang tìm hướng để trốn thoát lực lượng chức năng. Khi chúng trốn thoát thì chúng sa lầy phải một cái kênh mương ở dưới ruộng, không chạy được, thì lực lượng bắt đầu áp sát đối tượng. Trước các vòng vây của lực lượng chức năng, xe ô tô của Trung đã bị vô hiệu hóa dưới ruộng lúa. Biết không thể tiếp tục sử dụng được xe ô tô nữa, xung quanh là các chiến sĩ công an đang tiếp tục khép chặt vòng vây. Trung cùng đồng bọn càng điên cuồng tìm cách chống trả lực
Chức năng bên ngoài, với ý định tử thủ đến cùng, đã đẩy cuộc vây bắt trở nên hết sức căng thẳng. Áp sát đối tượng thì đối tượng bắt đầu là dí súng qua kính, từ trong nhìn thấy đối tượng sử dụng súng và lựu đạn. Lực lượng chức năng rút khỏi và rút khỏi ngay cạnh xe đó và tạo cái thế phong tỏa, tạo thế phong tỏa hiện trường. Nhận định tình hình khó khăn, khi đối tượng dùng vũ khí nóng để chống trả đối với cơ quan chức năng là tình huống ngàn cân treo sợi tóc.
Nếu ngay lúc này huy động lực lượng có sẵn tại hiện trường áp sát đối tượng thì sẽ hết sức nguy hiểm cho cán bộ tham gia.
Bởi lẽ, khu vực hiện trường sự việc lại hết sức trống trải. Đối tượng cố thủ trong xe lại có góc quan sát rộng.
Mọi di chuyển của lực lượng đánh bắt đều nằm trong tầm bắn của Trung cùng đồng bọn.
Nhưng nếu để lâu.
Rất có thể đối tượng sẽ có đồng bọn tới giải cứu, bởi đây nằm trên đường tỉnh lộ, thuận tiện cho các đối tượng khác ứng cứu từ nhiều phía, sẽ đẩy lực lượng truy bắt vào thế bị động.
Và một tình huống cao rất có khả năng diễn ra, các đối tượng sẽ tự sát thì sẽ gây khó khăn cho hoạt động mở rộng điều tra sau này.
Như vậy, sẽ không đạt được mục tiêu mà ban chuyên án đề ra là phải bắt sống được đối tượng Trung.
Khi đối tượng Trung cố thủ trên xe ô tô.
Thì đối tượng Trung đã gọi điện về gia đình để xin vĩnh biệt. Sau đó rồi là lấy ma túy ra sử dụng.
Và khi đối tượng Trung là sử dụng ma túy thì có biểu hiện là ngáo, ngáo đá.
Cho nên Trung đã có biểu hiện là đốt xe.
Thế lực lượng của cơ sở ngay tại chỗ là công an huyện, rồi biên phòng, rồi quân sự, rồi dân quân tự vệ.
Nhưng rất mỏng. Nhưng có khó khăn ở đây là người dân ra hiếu kỳ, ra xem rất đông.
Rất khó khăn. Mà ngay lúc bây giờ thì cái dây để đập vào ấy thì cũng chưa có ngay được.
Sau đó tôi tăng cường nhanh 50 lực lượng cảnh sát cơ động, sau này đến tất cả tới hơn 200.
Để bảo vệ hiện trường đó và cử ngay cái lực lượng mặc quần áo giáp, súng rồi bắn tỉa.
Để bảo vệ hiện trường và chuẩn bị tất cả các điều kiện.
Bởi vì trời càng ngày về tối, trời càng ngày về tối.
Và trong đó đối tượng thì cố thủ trong xe, có vũ khí, rất khó khăn.
Anh em báo cáo lại tôi và đồng chí phó mất thì hai anh em tôi đã trực tiếp có mặt hiện trường.
Đây là những vấn đề thách thức mà lực lượng truy bắt phải đối mặt tại thời điểm này.
Một mặt tập trung lực lượng bảo vệ khu vực hiện trường.
Sơ tán người dân tại khu vực xung quanh.
Đảm bảo tuyệt đối an toàn cho các cán bộ chiến sĩ tham gia đánh bắt cùng người dân.
Nắm bắt mọi biến động của đối tượng trên xe, tìm cơ hội tiếp cận.
Một mặt, chỉ huy mũi đánh bắt liên tục thông báo về tình hình với lãnh đạo công an tỉnh.
xin ý kiến chỉ đạo các bức tiếp theo
Cùng một lúc hai trận đánh diễn ra, tại thời điểm đó lực lượng của chúng ta thì mỏng.
Đối tượng thì điên cuồng tìm cách chống trả lại.
Chúng ta sẽ triển khai lực lượng ra sao để đối phó với những tên tội phạm manh động?
Thách thức pháp luật và sẵn sàng liều chết để chuyên án vừa đạt được mục tiêu đấu tranh.
Vừa đảm bảo tính nhân văn, pháp lý.
Kính mời quý vị và các bạn theo dõi phần hồi hộp nhất, căng thẳng nhất của chuyên án này.
Ở phần cuối cùng chương trình Hồ sơ vụ án tuần sau.
Xin tạm biệt và hẹn gặp lại.